Toàn tính mạng cho hành khách trên đường đó thì cái hành khách là phó thác hên xui may rủi.
Bến xe cũng đã có nhiều lần cũng có văn bản đề nghị các cơ quan chức năng để xử lý hai cái bãi này.
Nhưng đến nay thì cũng chưa có xử lý được.
Xe dù hiện nay hoạt động rất nhộn nhịp ở một số tuyến đường tại trung tâm quận Nhất, quận 5, quận 10, quận Tân Bình, quận Gò Vấp.
Trong đó, tại đường Mai Chí Thọ, đoạn gần hầm Thủ Thiêm, trong khung giờ cấm đậu đỗ, xe khách vẫn ngang nhiên dừng đón trả khách.
Điển hình như các xe Phương Nam, Hoa Mai, Toàn Thắng, Kumho Samco, Kim Mạnh Hùng, Cường Thủy Hàng Xanh, Võ Cúc Phương chạy tuyến Long Khánh, Đồng Nai, Vinh Hoa, Bình Thuận.
Lấy lòng lề đường làm nơi đón trả khách.
Đặc biệt tại một số tuyến đường tại quận 5, quận 10 như Lê Hồng Phong, Nguyễn Duy Dương, Trần Phú, Trần Nhân Tôn.
Xe dù đã diễn ra nhức nhối, đón khách ngay tại bến.
Đây là khu vực có nhiều trường đại học, bệnh viện lớn, lượng phương tiện tham gia giao thông đông, rất dễ xảy ra ùn tắc và tai nạn giao thông.
Tôi ở đây là chạy xe lái, anh em lái xe ôm đây cũng là 5-10 năm nay rồi.
Thì con đường Nguyễn Duy Dương này nó rất nhỏ hẹp.
Nhưng mà bến cóc cho dù như là Tân Cúc Phương hoặc là Tân Thanh Thủy hoặc là Hùng Cường này nọ đi trên con đường này rất nhiều.
Những chiếc xe tải.
Những chiếc xe chở hành khách trên 25 chỗ ngồi ra vào thường xuyên, đi vào giờ cao điểm.
Lúc mà tan trường hoặc là tan chợ đã gây ùn tắc giao thông rất nhiều.
Tôi có đề nghị với chính quyền địa phương nhiều lần nhưng mà chưa thấy có sự quản lý của chính quyền địa phương.
Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ, đường sắt, Công an thành phố Hồ Chí Minh cũng đã lập biên bản xử lý nhiều trường hợp xe khách dừng, đỗ đón trả khách không đúng quy định.
tại khu vực ra vào
ra vào các bến cóc, nhưng tình trạng vi phạm vẫn không giảm.
Còn việc vào kiểm tra xử lý xe dù bến cóc thì không phải thuộc thẩm quyền của công an.
Tôi thì có một cái suy nghĩ và cũng đây là cũng là cái điều mà trăn trở của nhiều người.
Mà các cơ quan quản lý nhà nước và cũng như các doanh nghiệp, chúng ta cũng phải có một cái suy nghĩ để tìm ra những cái giải pháp nó tích cực.
Mà đúng như là cái mục tiêu của thành phố.
Mà như đồng chí Bí thư Thành ủy cũng đã nói rất nhiều lần là cố gắng đưa thành phố Hồ Chí Minh trở thành một cái thành phố số 1.
Trong đó có một trong những cái mà phải làm của thành phố Hồ Chí Minh đó là lập lại cái trật tự an toàn giao thông trong thành phố.
Và cái trật tự an toàn giao thông trong thành phố để xảy ra hiện nay có một cái phần đó chính là vấn đề quản lý nhà nước về vấn đề cái xe vận tải hành khách.
Mà ở đây nó đối với thành phố Hồ Chí Minh thì nó có nhiều cái loại hình.
Đang hoạt động và nó đang diễn biến rất là phức tạp.
Hiện nay, để đối phó với lệnh cấm của cơ quan chức năng, nhiều doanh nghiệp đã sử dụng xe 9 chỗ để trung chuyển và tập trung khách sang khu vực quận 2.
Lên xe đi một số thành phố và các tỉnh lân cận. Bến xe của hãng xe Toàn Thắng nằm ngay trên đường Trần Não.
Hằng ngày có đến hàng trăm chuyến xe ra vào bến để đón trả khách.
Tại địa chỉ 24B Nguyễn Thị Định, phường Bình Trưng Tây, quận 2, cũng vừa mọc lên một bến cóc mới của nhà xe Hoa Mai.
Hằng ngày cũng có hàng trăm chuyến xe ra vào bến đón, trả khách, gây mất trật tự an toàn giao thông.
Bây giờ đường xá xe cộ thì nó đông đúc, thì xe dù bến cóc thì nó đương nhiên là nó cũng phải gây cản trở giao thông rồi.
Cái đó là chuyện đương nhiên rồi.
Tại vì nhiều khi nó dừng đỗ bất thường đó thì nó cũng phải một phần nào nó cũng ảnh hưởng đến trật tự của giao thông thôi.
Tuy vậy, trong bối cảnh khoa học công nghệ phát triển như vũ bão.
Những hình thức kinh doanh vận tải tiện lợi nhằm phục vụ người dân một cách tốt nhất.
Đã đặt ra những vấn đề mới trong công tác quản lý vận tải.
Mà Bộ Giao thông Vận tải cũng phải cần nghiên cứu để tham mưu cho Chính phủ, Quốc hội điều chỉnh cho phù hợp với yêu cầu thực tiễn.
Nhưng cũng không để tình trạng xe dù bến cóc như hiện nay vừa ảnh hưởng đến trật tự giao thông.
Gây thất thu nguồn ngân sách cho nhà nước và không đảm bảo công bằng giữa các doanh nghiệp trong kinh doanh vận tải với nhau.
Tức là tăng cường cái dịch vụ của các bến xe.
Đặc biệt cái chuyện mà xe trung chuyển đưa đón.
Từ trong trung tâm thành phố ra bến xe.
Điều này thì ở các nước là họ có xe buýt rất là tiện lợi.
Việt Nam mình thì chưa có.
Và tôi nhắc lại là Phương Trang họ đã làm cái chuyện đó tức là gì?
Tất cả khách của Phương Trang đi bến xe miền Tây thì có xe trung chuyển từ Lê Hồng Phong là trung tâm thành phố đi ra bến xe miền Tây.
Thì như vậy tự nhiên các cái xe mà tuyến đó họ sẽ tự động họ chết.
Không cần dẹp họ cũng chết.
Cái thứ hai là để nâng cao cái chất lượng dịch vụ đó thì phải chú ý thêm những cái chuyện.
Ví dụ như là có một cái quy định về an toàn, về an toàn cho các xe.
Ví dụ xe phải có cái búa để phá cửa khi mà bị tai nạn.
Thứ hai là khi bị tai nạn thì mình thông tin một số điều.
Không có những cái hành khách không được thực hiện khi tham gia đi xe chẳng hạn.
Thì những cái chuyện đó tất cả mỗi người một chút.
Mình không thể chỉ có dựa vào nhà nước được.
Chứ không thể ỷ vào bây giờ nếu mà cứ phạt với lại cứ kiểm tra hoài.
không có người nào cho nó xuất hiện cả
Mà phải từ ý thức của cả doanh nghiệp cho tới ý thức của người dân tham gia.
Mỗi người phải có ý thức hơn và đồng bộ chứ không thể chỉ chọn một hai biện pháp mà có thể làm được.
Cuối tháng 7 năm 2016, Bộ Giao thông Vận tải và Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh tổ chức hội thảo.
Nhằm nâng cao hiệu quả của vận tải hành khách công cộng.
Trong hội thảo này, các doanh nghiệp vận tải mong muốn nhà nước cần sớm sửa đổi các quy định của pháp luật cho phù hợp.
Bên cạnh đó, cũng cần có các chế tài nhằm nâng cao trách nhiệm của người thực thi công vụ.
Luật, kỷ cương trong kiểm tra, thanh tra, xử lý. Làm sao để hài lòng với người dân và doanh nghiệp.
Có như vậy mới tạo ra môi trường kinh doanh lành mạnh, bình đẳng giữa các doanh nghiệp.
Nhà nước không bị thất thu thuế, doanh nghiệp làm ăn chân chính mới có đất sống phục vụ người dân an toàn.
Khi mà nó chưa đầy đủ các phương tiện để tạo nên một cái yếu tố là phục vụ tốt cho người dân thì chúng ta cũng phải tính.
Những cái loại hình đấy nó có phù hợp hay không trong cái điều kiện hiện nay mà giai đoạn trước mắt.
Thì tôi thì có suy nghĩ.
Nghĩ là một số những cái điểm mà hiện nay là các doanh nghiệp lớn mà người ta đã có những cái trụ sở.
Có địa điểm mà đủ cái điều kiện để có thể là bến loại 5, loại 6 hoặc là có thể cấp cho những cái bến tạm.
Nhưng mà nói về bến tạm thì chúng ta phải đưa ra quy chuẩn nhất định để cho họ dừng đỗ.
Thời gian dừng đỗ, số lượng người và cách đón trả khách ở đấy như thế nào.
Đấy, để ta tạo một cái kết nối.
Ví dụ bây giờ đi ra 4 cái bến xe thì trong nội thành thì phải có những cái phương tiện nhỏ lẻ nhưng thuận lợi để làm sao chúng ta tập kết.
Để chúng ta đưa khách, để chúng ta gom khách để về những cái nơi, cái bến xe đấy.
Mà từ bến xe thì bắt đầu tỏa đi các địa phương thì nó hiệu quả hơn.
Thì trong giai đoạn trước mắt tôi nghĩ vẫn phải có những cái giải pháp căn cơ là như thế.
Vì hiện nay nói thế nhưng mà chúng ta xóa đi mà chúng ta không tạo.
Ra những cái phương thức vận tải mới.
Thì nó vẫn sẽ xảy ra cái tình trạng đấy.
Nên là một trong những cái giải pháp mà tôi nghĩ chắc chắn là thời gian tới thì tôi cũng đang đề nghị với thành phố là giao cho Sở Giao thông.
Về phía Bộ thì cũng sẽ giao Tổng cục Đường bộ Việt Nam cùng với Viện Chiến lược thì vào nghiên cứu một cái đề án.
Và đưa ra những cái giải pháp để tăng cường cái khâu quản lý.
Để phù hợp với cái giai đoạn là phát triển của thành phố.
Để trình với thành phố để phê duyệt.
Để làm cái cơ sở để triển khai.
Còn cái gì mà nó vượt thẩm quyền của thành phố, của Bộ Giao thông thì phải báo cáo Chính phủ.
Hiện nay, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã có văn bản chỉ đạo Sở Giao thông Vận tải.
Thường trực Ban An toàn giao thông thành phố, Công an thành phố khẩn trương nghiên cứu, đề xuất triển khai ngay các biện pháp có hiệu quả.
Để chấn chỉnh tình trạng xe dù bến cóc và xã hội đen thao túng, bảo kê trong hoạt động vận tải hành khách.
Nhằm lập lại trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thành phố.
Mong rằng với sự vào cuộc quyết liệt của Ủy ban Nhân dân thành phố, sự nỗ lực của các ngành.
Tình trạng xe dù bến cóc trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh sớm được giải quyết triệt để.
Góp phần giảm ùn tắc giao thông và tạo môi trường kinh doanh lành mạnh nhằm phục vụ nhân dân ngày càng tốt hơn.